Thời gian vừa qua đã xảy ra hiện tượng một số doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Hoặc là bán hàng với số lượng hạn chế, tạo ra ảnh hưởng nhất định đến tâm lý đời sống sinh hoạt của người dân.
Cũng như là nhu cầu sản xuất kinh doanh của các tổ chức doanh nghiệp.
Trước tình trạng trên, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên vừa ký và ban hành chỉ thị số 09.
Về việc tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên đề nghị lực lượng quản lý thị trường thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Kịp thời ngăn chặn, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các hành vi đầu cơ găm hàng.
Buôn lậu xăng dầu qua biên giới và các hành vi vi phạm khác trong kinh doanh xăng dầu.
Riêng đối với trường hợp cửa hàng bán lẻ xăng dầu tạm ngưng hoạt động.
Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu lực lượng quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Chủ trì phối hợp với Sở Công Thương kiểm tra làm rõ nguyên nhân, lý do tạm ngưng.
Kiên quyết xử lý nghiêm khắc theo quy định.
Bộ trưởng cũng lưu ý lực lượng kiến nghị thu hồi giấy phép nếu vi phạm.
Dù là bất kể thương nhân ở loại hình nào.